Thành chính đảng lớn thứ hai trong cơ quan lập pháp của Ireland. Festival Ballet Quốc tế La Habana lần thứ 25 chính thức khai mạc ngày hôm nay tại thủ đô La Habana của Cuba, quy tụ 25 đoàn ballet tài năng đến từ 16 quốc gia. Đây là lần đầu tiên trong lịch sử Cuba, sự kiện do huyền thoại ballet 94 tuổi Alonso, người từng biểu diễn khắp các sân khấu thế giới những năm 40 của thế kỷ trước, tuyên bố khai mạc. Với buổi khai mạc lễ hội ballet quốc tế La Habana lần này, nữ nghệ sĩ ballet huyền thoại của Cuba Alonso đã mang tới nhiều vở diễn đặc sắc do chính bà biên đạo. Nghệ sĩ Alonso cho biết các tác phẩm của bà hàm chứa ý niệm của bóng tối và tính hiếu kỳ nhằm thể hiện tính hai mặt của con người, như vở diễn Thiên Nga Trắng và Thiên Nga Đen. Đã từ lâu, ngành ballet của Cuba thu hút nhân tài từ khắp các nước trên thế giới, đồng thời cũng sản sinh ra những tên tuổi hàng đầu trong ngành như người đứng đầu ngành đoàn múa ballet hoàng gia Carlos Acosta. Thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân.